Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công bố, cơ quan chức năng đã phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi tại hai tỉnh Hưng Yên và Thái Bình.
Ngay sau khi phát hiện, công tác khẩn cấp đối phó đã được triển khai để kiểm soát tình hình của dịch bệnh.
Theo công bố dịch tả lợn châu Phi tại Hưng Yên và Thái Bình với 3 ổ dịch, tại Hưng Yên có 2 ổ dịch gồm 130 con lợn, Thái Bình có 1 ổ dịch với 123 con lợn nhiễm bệnh.
Dịch xảy ra đã khiến tâm lý người chăn nuôi rất hoang mang. Đương nhiên là quá lo lắng rồi, vì năm ngoái đã mất sạch rồi, năm nay này cứ tình trạng này mà dịch tả châu Phi vào thì là quá lo lắng. Thì thứ nhất là đàn lợn sẽ bị chết hàng loạt và cái thứ hai là giá cả sẽ.
Theo lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, dịch tả lợn châu Phi là loại bệnh đặc chủng trên đàn lợn, không lây bệnh cho động vật khác và không ảnh hưởng sức khỏe lây bệnh sang con người.

Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân tuyệt đối không được đưa lợn bệnh ra ngoài vùng dịch, không tham gia mua bán, vận chuyển, tiêu thụ bất kỳ lợn bệnh, lợn nghi bị bệnh, các loại sản phẩm thịt lợn bệnh, không mua con giống không rõ nguồn gốc, không sử dụng thức ăn thừa, thức ăn tận dụng chưa qua xử lý nhiệt.
theo lãnh đạo bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn dịch tả lợn châu phi đã khiến tâm lý người chăn nuôi rất hoang mang

theo lãnh đạo bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn dịch tả lợn châu phi đã khiến tâm lý người chăn nuôi rất hoang mang